Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới, khối không khí lạnh chi phối các tỉnh phía Đông Bắc Bộ suy yếu và di chuyển dần ra phía đông.
Do vậy khu vực này có xu hướng là ấm dần lên.
Về đêm và sáng trời nhiều mây, có sương mù rải rác và một vài nơi có mưa nhỏ.
Ban ngày lượng mây bao phủ giảm dần, có lúc trời hửng nắng với nhiệt độ cao nhất tăng lên ở mức là 21 đến 24 độ.
Với các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, trời còn rét sâu về đêm và sáng do kết hợp thêm với địa hình cao.
Còn trưa chiều có nắng gián đoạn, nhiệt độ cao nhất ngày mai đạt ở mức là từ 20 đến 23 độ.
Sau đó có xu hướng tăng lên khoảng từ 1 cho đến 2 độ mỗi ngày.
Tiết trời ấm dần lên trong những ngày cuối của năm 2023 và sang đầu năm mới 2024.
Không khí lạnh suy yếu nên mưa giảm nhanh trên khu vực Trung Bộ.
Từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế chỉ có mưa rải rác với lượng không lớn ở các tỉnh phía Nam khu vực.
Và nền nhiệt độ cũng có xu hướng tăng dần.
Đến ngày 28 thì cao nhất trong khoảng từ 23 đến 26 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Các tỉnh phía Nam của đèo Hải Vân, từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận.
Mưa cũng giảm nhanh về diện và lượng và có nhiệt độ xu hướng tăng nhẹ từng ngày.
Thời tiết ấm áp vào ban ngày và lạnh về đêm và sáng ở các tỉnh phía bắc của khu vực này.
Thời tiết chuyển thuận lợi hơn cho sinh hoạt thường nhật của người dân trong những ngày cuối năm.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới, ở hầu hết các tỉnh thành.
Trời đều có nắng và đến chiều tối có mưa rào cục bộ trong thời đoạn ngắn.
Và đêm và sáng trời rét với nhiệt độ thấp nhất ở mức là 16 đến 19 độ và nhiệt độ cao nhất là 25 đến 28 độ.
Có nơi đạt mức 29 độ trong ngày 28.
Tương tự tại các tỉnh thành miền Nam, phổ biến ngày nắng, chiều tối có mưa rông cục bộ.
Nhiệt độ cao nhất trong khoảng là từ 30 đến 33 độ.
Riêng khu vực miền Đông Nam Bộ có nơi xấp xỉ ngưỡng 34 độ.
Còn đến tối và đêm, nhiệt độ hạ về chỉ ở mức là 22 đến 25 độ, có nơi thấp hơn, trời se se lạnh.
Bản tin 113 online chiều nay đến đây là hết. Kính chào quý vị và các bạn.